Tại tỉnh Quảng Tây, Trung Quốc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì hội nghị đối thoại bàn tròn với Tổng Giám đốc điều hành của các doanh nghiệp hàng đầu của Trung Quốc.
Tại hội nghị, Thủ tướng đã nêu khái quát tình hình kinh tế xã hội Việt Nam, những tiềm năng, cơ hội và các nhà đầu tư nước ngoài, trong đó có doanh nghiệp Trung Quốc có thể đón bắt để đầu tư.
Đồng thời, Thủ tướng đã lắng nghe, trao đổi cũng như giao các bộ, ngành trực tiếp trả lời câu hỏi của doanh nghiệp Trung Quốc về những vấn đề liên quan đến các lĩnh vực, thủ tục đầu tư, các ưu đãi của chính phủ Việt Nam đối với các doanh nghiệp Trung Quốc khi triển khai kế hoạch hợp tác, đầu tư tại Việt Nam.